Trong lúc hàng loạt xe đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã ba ở trung tâm thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, thì
Một chiếc xe con chạy tốc độ cao đã đâm vào các xe này từ phía sau.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc khoảng 6 giờ 40 phút tại ngã ba Hoa Lư, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Lúc này chiếc xe con mang biển kiểm soát 81A 61971 chưa rõ người điều khiển.
Đã tông vào 5 xe máy đang dừng chờ đèn đỏ, sau đó tiếp tục tông vào một xe ô tô khác.
Cuối cùng xe này tông vào bồn cây và làm gãy cột điện.
Bước đầu xác định có 6 người bị thương, 2 ô tô và 5 xe máy bị hư hỏng.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường điều tiết giao thông và điều tra làm rõ vụ việc.